Tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình sản xuất lúa gạo bền vững theo tiêu chuẩn quốc tế tại Việt Nam đã được chính thức khởi động.
Chương trình nhằm mở rộng việc áp dụng các tiêu chuẩn canh tác nông nghiệp bền vững, gia tăng lợi nhuận cho nông dân và giá trị hạt gạo xuất khẩu.
Chương trình sản xuất lúa gạo bền vững theo tiêu chuẩn quốc tế lần đầu tiên được tập đoàn Lộc Trời thí điểm tại Việt Nam từ đầu năm hai nghìn.
Với sự hỗ trợ hợp tác của Viện Nghiên cứu Lúa gạo Quốc tế và Diễn đàn Lúa gạo bền vững quốc tế. Đến nay, chương.
Khai với khoảng 4.000 nông hộ tại đồng bằng sông Cửu Long tham gia, thực hiện bộ tiêu chí quốc tế trong mô hình chuỗi lúa gạo khép kín.
Qua đó giúp tiết giảm chi phí sản xuất, gia tăng lợi nhuận khi chất lượng hạt gạo được cải thiện, sản xuất thân thiện với môi trường.
Theo bộ tiêu chí, nông dân phải mặc đồ bảo hộ khi phun xịt thuốc chẳng hạn, thì ban đầu họ rất ái ngại.
Sau khi vừa tuyên truyền, thuyết phục, họ đã làm theo. Và sau hai vụ sản xuất, nông dân đã thay đổi mọi tập quán sản xuất cũ bằng phương thức mới, hiệu quả sản xuất được nâng lên.
Tạo ra cái sản phẩm lúa gạo có chất lượng cao, an toàn, truy xuất được nguồn gốc, nhưng mà đặt trong cái môi trường là sẽ bảo vệ được cái môi trường, bảo vệ được sức khỏe của cộng đồng, bảo vệ được cái tài nguyên bền vững của mình.
Vậy có nghĩa rằng đó chính là cái thương hiệu lúa gạo. Và ở đó tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ có được.
Về cả tiêu chí về kinh tế, về cả cái tiêu chuẩn về an toàn và có được cái lợi ích toàn cục lâu dài và bền vững.
Phù hợp với đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp, chương trình nhằm nâng cao tính cạnh tranh cho hạt gạo Việt, tận dụng tốt hơn các cơ hội trên thị trường quốc tế.
Đặc biệt với mặt hàng gạo chất lượng cao, kết nối nông dân Việt với chuỗi cung ứng lúa gạo toàn cầu, từ đó giúp họ cải thiện sinh kế trên cơ sở sản xuất bền vững.